Trong hai ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 5, lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã có các cuộc tiếp xúc cử tri tại các địa phương nhằm chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra trong tháng 5 và tháng 6 tới.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thành phố Cẩm Phả kiến nghị đề xuất một số nội dung liên quan đến đào tạo nghề, tạo nguồn lao động trẻ có chất lượng.
Xử lý mạnh tay dứt điểm đối với các vấn đề tiêu cực trong thi cử, bạo lực học đường, xâm hại tình dục.
Sau khi lắng nghe tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh sẽ tiếp tục phát huy quyền hạn của mình để truyền tải những mong muốn.
Đề xuất và những kiến nghị của cử tri thành phố Cẩm Phả nói riêng và tỉnh Quảng Ninh nói chung đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 tới đây.
Trong sáng ngày 3 tháng 5, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Hát Lót.
Huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Sau khi lắng nghe những kiến nghị của các cử tri, đồng chí Tòng Thị Phóng đã giải đáp một số nội dung cử tri quan tâm.
Đồng thời, tiếp thu các kiến nghị còn lại của cử tri và giao đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La phân loại gửi đến các cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Cũng trong ngày 2 tháng 5, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tây Ninh đã tiếp xúc cử tri khối huyện, cụm liên xã của huyện.
Trảng Bàng để báo cáo về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, kết quả trả lời của một số cơ quan, bộ ngành trung ương và địa phương đối với những ý kiến.
Kiến nghị của cử tri trong các đợt tiếp xúc kỳ trước, đồng chí Nguyễn Văn Nên lưu ý là địa bàn tập trung nhiều khu công nghiệp như Trảng Bàng có đến gần 50.000 lao động như hiện nay.
Sẽ phát sinh nhiều yếu tố phức tạp nên các ngành chức năng cần quan tâm đến công tác bảo đảm an ninh trật tự, an sinh xã hội và môi trường.
Sáng ngày 3 tháng 5, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đại biểu Hoàng Bình Quân, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương, thay mặt đoàn thông báo tới cử tri tỉnh Tuyên Quang những thành tựu nổi bật trong công tác đối nội đối ngoại của Đảng, Nhà nước trong thời gian vừa qua.
Nhiều ý kiến của cử tri đề nghị cần tiếp tục có sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt để tiếp tục giữ vững và phát huy những thành tựu đó.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tuyên Quang đã ghi nhận và tổng hợp những ý kiến, kiến nghị của cử tri để chuyển đến Quốc hội và các cơ quan chức năng xem xét giải quyết.